Nhằm chia sẻ động viên người dân đang gánh chịu thiệt hại do bão lũ gây ra.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với tỉnh Quảng Trị.
Trong tháng 10 vừa qua, tỉnh Quảng Trị chịu liên tiếp 5 trận lũ lụt cùng với ảnh hưởng của bão số 9.
Đã gây ra nhiều thiệt hại đối với địa phương.
Bão lũ đã khiến 50 người chết, 4 người mất tích, ước tổng thiệt hại về kinh tế trên 2.000 tỷ đồng.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao tinh thần chủ động, khẩn trương, kịp thời của tỉnh Quảng Trị.
Trong việc ứng phó với bão lũ cũng như giúp nhân dân khắc phục thiệt hại.
Đồng chí cũng nhấn mạnh, hiện nay nhiệm vụ quan trọng nhất lúc này là ổn định đời sống người dân.
Không để người dân nào bị thiếu đói, bị rét.
Càng khó khăn càng hoạn nạn thì cán bộ đảng viên phải nêu gương hy sinh quyền lợi vì dân để tạo niềm tin cho nhân dân.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác cũng đã thăm hỏi và trao tặng 100 suất quà.
Cho người dân bị thiệt hại nặng do bão lũ tại xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ.
Thăm gia đình liệt sĩ Trung tá Phạm Ngọc Quyết, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337.
Dâng hương dâng hoa tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn, Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9.